Đều đặn, cứ cách 5 đến 7 ngày, vườn cây của anh Thành mới cần tưới nước.
Về điều kiện ánh sáng, đối với một vài dòng cây, anh Thành sẽ trang bị môi trường ánh sáng tán xạ.
Đây là ánh sáng được che bởi các lớp lưới chiếu từ ngoài cửa kính vào nhà để đảm bảo cho cây phát triển và quang hợp.
Những cái cây mà với môi trường tán xạ mình sẽ để ở trong nhà.
Những cái cây mà cần ánh sáng nắng tốt hơn để có thể ra hoa, ra quả thì mình sẽ để ở môi trường ngoài sân để nó phát triển tốt nhất.
Với những người chơi cây và sưu tập cây có kinh nghiệm lâu năm thì họ sẽ biết để những cái cây phù hợp nhất tại cái môi trường sống của nó.
Chứ không ép nó ở môi trường mà nó không có thể phát triển thuận lợi.
Đến hiện tại, khu vườn của anh Thành có rất nhiều dòng cây.
Từ những dòng nhiệt đới cao cấp như Monstera, Philodendron, Alocasia.
Đến những dòng thuần Việt như trầu ông, cây trầu bà sữa, cây kim tiền, cây đại phú gia.
Với anh Thành, cây nào cũng đều giá trị, bản sắc và linh hồn riêng.
Tất cả đều đáng trân quý.
Tuy vậy, có một dòng cây mà anh dành tình cảm đặc biệt. Thì hiện tại thì mình đang rất ấn tượng với những dòng Monstera. Monstera thì nó có những biến thể lá rất là to.
Khi mà mình decor hoặc là mình trực tiếp chơi ở trong nhà ấy thì nó sẽ giúp mình phủ kín được một góc tường rất là đẹp. Mang thiên nhiên đến với căn nhà của mình, anh Thành không chỉ có thêm những giờ phút thư thái.
Mà còn có cơ hội gặp gỡ những người bạn cùng đam mê, sở thích.
Mỗi người một công việc, một môi trường sống.
Song, họ gặp nhau vì tình yêu với thiên nhiên, cây cảnh.
Từ hồi chơi cây này thì thực ra thì mình cũng thấy nó cuộc sống nó vui vẻ hơn.
Tươi mới hơn và nó cũng có nhiều thứ để mình làm hơn.
Khi mình bắt đầu chơi cây này thì mình cảm thấy là mọi thứ nó sẽ rất là thoải mái.
Và rất là thư giãn khi mà mình đi chăm sóc những cái cây đó.
Nhìn nó lớn hơn hàng ngày, nhìn những cái lá nó ra thì mình cũng thấy rất là vui.
Coi như là một cái gì đó mà mình có thể gọi là nhìn vào hàng ngày và mình nhìn vào sự phát triển của nó.
Nhà mặt đất sẽ tạo ra một không gian đủ rộng để hình thành một khu vườn.
Vậy với nhà chung cư, điều đó liệu có khó thực hiện?
Câu trả lời là khó, nhưng không phải là không thể.
Hãy nhìn vườn cây của một giảng viên thiết kế đồ họa.
Tại căn hộ tầng 18, một tòa nhà chung cư ở quận Hà Đông.
Thật ra ai cũng hướng về thiên nhiên thôi.
Mình muốn có một cái không gian xanh ở trong nhà.
Thì việc đầu tiên của mình là đi ra chợ mua một cái cây và mình cảm thấy thích thú với điều đó.
Và đấy là cái niềm đam mê truyền cảm hứng cho mình chơi kèn lá đến nay.
Khi chơi kiểng lá, khó khăn lớn nhất chính là cách chăm sóc cây trong nhà.
Khi Hà Nội vào hè, thời tiết nắng nóng khiến anh Lợi mất rất nhiều công sức.
Thời gian để tưới nước, tỉa lá cho hàng trăm triệu cây.
Chính từ đó, anh đã nảy ra ý tưởng làm bể bán cạn.
cuối năm hai nghìn mười chín
Bể đầu tiên cao 2,5 m, dài 4,5.
Quá trình xây dựng cái bể bán cạn này.
Thì tôi đã tìm hiểu trên các trang mạng.
Ví dụ như là Pinterest hay là Google.
Hay là tôi có xem trên YouTube.
Để có những cái trực quan hơn để mình quan sát.
và sau đó tôi thực hiện là tự nghiên cứu

Thực hiện là tự nghiên cứu và.
Suy nghĩ đến kích cỡ.
Và làm sao để cho nó phù hợp với cái dòng cây của mình.
Để tối ưu hóa việc chăm sóc cây.
Anh Lợi đã xây dựng hệ thống chăm sóc tự động.
Từ đèn, thiết bị tưới, máy bơm, phun sương.
Tạo độ ẩm, bộ hẹn giờ, ổ cắm thông minh.
Tất cả đều được điều khiển bằng smartphone.
Khi mang một rừng cây vào trong nhà.
Thì cuộc sống của tôi trở nên thú vị hơn.
Nó không thay đổi nhiều.
Mà nó làm cho tôi muốn về nhà mình hơn.
Lúc nào sau mỗi giờ làm việc.
Tôi có thể ngồi hàng giờ bên những cái thú đam mê của mình.
Như chiếc bể bán cạn trồng kiểng lá của anh Lợi.
Đã gây ấn tượng mạnh với những người trong giới.
Sau 5 năm theo đuổi thú chơi này.
Bộ sưu tập của anh Lợi đã lên đến hàng trăm loại.
Với tổng giá trị ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
5 năm trước.
Trào lưu chơi kiểng lá xuất hiện tại Việt Nam.
Và phát triển mạnh trong năm 2020.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Kiểng lá sau khi du nhập vào Việt Nam.
Đã tạo nên một cộng đồng những người yêu thích và sưu tầm.
Từ một thú chơi.
Nó đã dần thay đổi suy nghĩ của mọi người về một không gian xanh.
Và minh chứng cho nhận định.
Đâu cứ nhất thiết phải bỏ phố.
Thì người ta mới được sống với rừng.